Trong khuôn khổ chương trình không gian trưng bày văn hóa du lịch và giới thiệu sản phẩm tiêu biểu các dân tộc tỉnh Hà Giang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến tham quan các gian hàng trưng bày văn hóa du lịch và các sản phẩm tiêu biểu của tỉnh Hà Giang.
Cùng đi có lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu khai mạc, lãnh đạo tỉnh Hà Giang nhấn mạnh, Hà Giang là nơi cư trú của 19 dân tộc.
Trong đó có những dân tộc ít người như dân tộc Giấy, Pà Thèn, Lô Lô, Phu Lá.
Mỗi dân tộc có bản sắc văn hóa truyền thống riêng biệt, được thể hiện ở tên gọi, nơi cư trú, ngôn ngữ, phong tục tập quán.
Ngoài những giá trị về văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc, Hà Giang còn được thiên nhiên ban tặng nhiều danh lam thắng cảnh.
Do đó, tỉnh chọn phát triển du lịch thành ngành kinh tế mũi nhọn với mục tiêu đón hơn 1,5 triệu lượt khách vào năm 2020.
Tỉnh tập trung đầu tư phát triển các sản phẩm du lịch đặc thù có thế mạnh như du lịch địa chất, du lịch văn hóa, du lịch sinh thái.
Không gian trưng bày văn hóa, du lịch và giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu tỉnh Hà Giang sẽ được tổ chức đến hết ngày 27 tháng 11.
Tại đây, tỉnh giới thiệu những giá trị văn hóa tiêu biểu nhất của cộng đồng 19 dân tộc anh em.
Những sản phẩm du lịch đặc sắc, sản phẩm nông sản đặc trưng như chè san tuyết, mật ong bạc hà.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đi tham quan các gian hàng trưng bày văn hóa du lịch và các sản phẩm tiêu biểu của tỉnh Hà Giang.